Thưa quý vị, sau gần 2 thập kỷ, Việt Nam chính thức đăng cai đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á SEA Games 31.
Đây chính là cơ hội để những người hâm mộ thể thao nước nhà thể hiện niềm tự hào dân tộc bằng nhiều cách khác nhau.
Trong số đó thì âm nhạc chính là liều thuốc cổ vũ tinh thần dành cho người hâm mộ và các vận động viên.
Những sản phẩm này đã thu hút được sự quan tâm lớn của các khán giả trẻ.
Sôi động, bùng nổ và được đầu tư kỹ lưỡng, các sản phẩm âm nhạc cổ động SEA Games 31 những ngày qua.
Đã tạo hiệu ứng lớn trên các trang mạng xã hội. Là người sáng tác bài hát chủ đề chính thức của SEA Games năm nay.
Đồng thời là đạo diễn âm nhạc lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Nhạc sĩ Huy Tuấn rất tâm huyết với đứa con tinh thần của mình.
Bài hát Left Side thì tôi sáng tác dựa trên một cái thể loại âm nhạc là electropop.
Đây là một cái thể loại âm nhạc rất là phổ biến hiện nay, một cái thể loại âm nhạc gọi là rất là thời thượng.
Cũng như là những cái tứ ở trong cái bài hát đó, rồi là những cái giai điệu nó, tôi nghĩ là nó đã có sẵn ở trong tôi từ rất là lâu rồi.
Nó cũng chỉ cần một cái dịp nào đó để là nó được bung ra và thăng hoa với những cái nốt nhạc mà tôi sáng tác, thì SEA Games là một cái sự kiện như vậy.
Cũng hy vọng rằng là một cái sự đóng góp nho nhỏ của mình vào cái sự thành công của Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Góp một cái phần động viên cho các vận động viên của chúng ta giành những cái thành tích cao trong cái kỳ SEA Games lần này. Bên cạnh.
Bài hát chủ đề chính thức, nhiều sản phẩm âm nhạc cổ vũ SEA Games 31 cũng được ra mắt trong thời điểm này.
Có thể kể đến những sản phẩm như Đi trong mùa hè của ca sĩ Đen Vâu kết hợp với nhạc sĩ Trần Tiến hay ca khúc Việt Nam hết mình của Hoàng Thùy Linh và Karik.
Các ca khúc với sự đầu tư về âm thanh và hình ảnh nhận được nhiều sự ủng hộ của khán giả.
Đặc biệt là khán giả trẻ. Em ấn tượng với bài hát chủ đề Let's Shine.
đầu tư về mặt hình ảnh
Không chỉ là sản phẩm âm nhạc, mà đây còn là lời chúc của nghệ sĩ và khán giả hâm mộ thể thao gửi tới các vận động viên tại Đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á SEA Games 31.
Xin chúc tất cả các vận động viên đỉnh cao của Việt Nam giành thành tích tốt nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Em chỉ muốn gửi lời chúc đến toàn bộ đội tuyển Việt Nam cũng như là tất cả các, kể cả các đội tuyển của các bạn nước ngoài nữa.
Đó chính là hãy cố gắng tự tin, thi đấu với một tinh thần tốt nhất. Sẽ may mắn đạt được thật nhiều huy chương vàng.

Một mùa SEA Games thật là sôi động.